Đồng chí là nhà lãnh đạo có nhiều công hiến cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí đã trút hơi thở cuối cùng vào 10 giờ 5 phút ngày 21 tháng 9 năm 2000.
Đồng chí đã cùng tập thể lãnh đạo Đảng, Nhà nước tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương, của Quốc hội.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan lập pháp, hành pháp, tư pháp, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội thực hiện nhiệm vụ và quyền hạn của Chủ tịch nước.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Theo đúng chủ trương đường lối của Đảng, quy định của hiến pháp và pháp luật.
Đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, luôn đặt lợi ích của Đảng, của dân tộc lên trên hết.
Được đồng chí đồng bào quý mến, bạn bè quốc tế trân trọng.
Thay mặt ban tổ chức lễ tang và gia đình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban tổ chức lễ tang, phát biểu chân thành cảm ơn các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lão thành cách mạng.
Đại diện cơ quan đoàn thể địa phương, đơn vị, các lực lượng vũ trang, nhân sĩ trí thức.
Chức sắc tôn giáo, lãnh đạo các nước, các đoàn ngoại giao, bạn bè quốc tế.
Cùng đồng bào đồng chí trong cả nước đã đến viếng gửi vòng hoa chia buồn, dự lễ truy điệu.
Lễ an táng tiễn đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang về nơi an nghỉ cuối cùng.
Ngày 27 tháng 9 năm 2018, ngay sau lễ an táng.
Ban lễ tang và gia đình Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có lời cảm ơn. Toàn văn như sau.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban lễ tang và gia đình đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang. Chân thành cảm ơn.
Đồng bào, đồng chí.
Các đồng chí cán bộ lão thành cách.
Các cơ quan, đoàn thể, địa phương, đơn vị.
Các lực lượng vũ trang nhân dân.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Ninh Bình.
Các đoàn ngoại giao, đại diện các tổ chức và bạn bè quốc tế.
Đã gửi điện chia buồn, gửi vòng hoa đến dự lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng.
Đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sáng ngày 27 tháng 9 tại chùa Phủ Liễn, thành phố Thái Nguyên.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Lễ cầu siêu có các cấp chính quyền cùng đồng bào, nhân dân.
Và đông đảo các tăng ni Phật tử tỉnh Thái Nguyên tham dự.
Tại buổi lễ, các chư tăng Phật tử cùng.
Chính quyền nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên.
Đã ôn lại công đức và những đóng góp to lớn của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Trong đó có sự đóng góp với Phật Pháp và Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói chung.
Tỉnh Thái Nguyên nói riêng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mất đi.
Để lại tình cảm và niềm tiếc thương vô hạn.
Đối với tăng ni Phật tử và nhân dân cả nước nói chung.
Thái Nguyên nói riêng.
Giới tăng ni Phật tử Thái Nguyên luôn nhớ về một vị chủ tịch nước.
Thân thiện, gần dân, hết lòng vì nước, vì dân, vì Phật Pháp và dân tộc.
Cũng tại buổi lễ, các chư tăng Phật tử cùng tụng niệm.
Cầu mong Chủ tịch nước Trần Đại Quang được siêu sinh tịnh độ.
Độ trì cho quốc thái dân an, đất nước phát triển.
Người dân có cuộc sống an lành, hạnh phúc.
Chiều ngày 27 tháng 9, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Và các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đã có buổi tiếp xúc với hơn 200 cử tri huyện Phúc Thọ trước kỳ họp thứ 6.
Tại buổi tiếp xúc, đề cập đến công tác phòng chống tham nhũng.
Nhiều cử tri khẳng định ủng hộ quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên, các cử tri cho rằng công tác chống tham nhũng còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Nhất là ở cấp cơ sở còn chưa thật quyết liệt.
Từ đó kiến nghị Quốc hội và các cơ quan trung ương.
Cần chống tham nhũng triệt để hơn, làm thường xuyên hơn.
Và tiến hành đồng bộ từ trung ương đến cơ sở.
Trả lời vấn đề này, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định.
Đấu tranh chống tham nhũng đồng bộ từ trung ương đến cơ sở.
Chính là chỉ đạo thống nhất từ đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đồng thời là quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
Cũng như các địa phương, trong đó có thành phố Hà Nội.
Hà Nội là địa phương duy nhất có chương trình công tác toàn khóa.
Và Ban chỉ đạo thực hiện chương trình về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thực hiện chương trình, thành phố sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp đồng bộ.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống tham nhũng.
Để làm cho cán bộ không dám tham nhũng và không thể tham nhũng.
Hôm nay, Báo Nhân dân tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đến dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tại hội nghị, đồng chí Hà Ban đã trao quyết định số 868 ngày 18 tháng 9 năm 2018 của Ban Bí thư.
Bổ nhiệm đồng chí Quế Đình Nguyên, Ủy viên Ban biên tập, Trưởng Ban thư ký biên tập Báo Nhân dân.
Giữ chức Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Cũng tại hội nghị, đồng chí Thuận Hữu trao các quyết định số 708, 709 của báo Nhân dân.
Về việc bổ nhiệm giữ chức Ủy viên Ban biên tập đối với đồng chí Phan Văn Hùng, quyền Giám đốc Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Và đồng chí Phan Huy Thắng, trưởng ban nhân dân cuối tuần.
quyết định có hiệu lực từ ngày một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Thay mặt Ban biên tập báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu cảm ơn Ban Tổ chức Trung ương.
Đã quan tâm tạo điều kiện trong quá trình thực hiện công tác cán bộ của báo Nhân dân.
Đề nghị các đồng chí trên cương vị mới không ngừng tu dưỡng, rèn luyện năng lực, phẩm chất.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và xứng đáng với sự tin tưởng của ban biên tập và cấp trên.
Chiều nay ngày 27 tháng 9 tại trụ sở báo Nhân dân.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã tiếp đồng chí Yailin Ota Rivera, tổng biên tập báo Granma.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Cuba đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Giới thiệu đôi nét về lịch sử báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu cho biết.
Với vai trò của mình, báo Nhân dân luôn chú trọng đến việc nâng cao chất lượng nội dung các ấn phẩm.
Bảo đảm tính đa dạng, phong phú, chính xác nhằm đáp ứng nhu cầu thông tin, trở thành món ăn tinh thần của bạn đọc.
Đồng chí cho biết thêm, định hướng phát triển trong tương lai của báo Nhân dân sẽ tập trung vào mở rộng mảng báo điện tử và báo hình.
Đồng thời vẫn tiếp tục duy trì ấn phẩm truyền thống của mình là báo in.
Hai bên cũng thảo luận về xu hướng phát triển của báo chí trong tương lai.
Trong đó đề cao vai trò của báo mạng và báo hình, cũng như trao đổi kinh nghiệm trong việc kiểm soát thông tin và đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng.
Trong bối cảnh thời đại bùng nổ thông tin, môi trường internet phức tạp với nhiều luồng thông tin đa chiều.
Đòi hỏi báo chí phải thông tin chính xác để dư luận hiểu đúng bản chất của sự việc.
Tổng biên tập báo Granma Yailin Ota Rivera cho biết.
Báo Granma đại diện cho tiếng nói của người dân Cuba, có nhiệm vụ bảo vệ công lý, sự tiến bộ và chủ nghĩa nhân văn cũng như chủ quyền của các dân tộc.
Qua chuyến thăm lần này, Tổng biên tập Yailin Ota Rivera mong muốn.
Cơ quan ngôn luận của Việt Nam và Cuba nói chung, báo Nhân dân và báo Granma nói riêng sẽ có điều kiện trao đổi kinh nghiệm để cùng phát triển hơn nữa.
Trước đó, đoàn đã đến thăm, tìm hiểu về lịch sử hình thành và phát triển của báo Nhân dân và ghi lưu bút tại nhà truyền thống của báo.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1226 thành lập Hội đồng Quy hoạch Quốc gia.
Chủ tịch hội đồng là Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Hội đồng quy hoạch quốc gia có nhiệm vụ tham mưu giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Tại luật quy hoạch liên quan đến quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia, quy hoạch vùng thời kỳ.
Đồng thời chỉ đạo quá trình tổ chức lập quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia, quy hoạch vùng thời kỳ.
Tầm nhìn đến năm 2050, kịp thời báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các nội dung vướng mắc vượt thẩm quyền.
Sáng ngày 27 tháng 9, tàu Hải quân Ấn Độ INS Rana đã cập cảng Sài Gòn, mở đầu chuyến thăm thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 9.
Đây là một phần.
Trong hoạt động triển khai các tàu hải quân Ấn Độ đến khu vực Đông Nam Á và Tây Bắc Thái Bình Dương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn Hải quân Ấn Độ và Hải quân Việt Nam sẽ có các buổi trao đổi kinh nghiệm, thực hiện bài tập liên lạc và phối hợp hoạt động.
Ngoài ra còn có các hoạt động giao lưu văn hóa thể thao.
Chuyến thăm của tàu INS Rana là một trong những hoạt động nhằm góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Trong đó có lĩnh vực quốc phòng hàng hải.
Đây cũng là chuyến thăm thứ hai của Hải quân Ấn Độ đến Việt Nam trong năm 2015.
Dịp này, thuyền trưởng tàu INS Rana cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến toàn thể nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo vừa cho biết ông sẽ tới Triều Tiên vào tháng 10 tới để thảo luận về vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Cũng như về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tiết lộ đã có cuộc gặp rất tích cực với Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho.
Bên lề kỳ họp thường niên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc để thảo luận về hội nghị thượng đỉnh sắp tới.
Cũng như các bước tiếp theo tiến tới phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Ông cho biết vẫn còn nhiều việc phải làm, song Mỹ sẽ tiếp tục thúc đẩy hướng về phía trước.
Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Pompeo bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều có thể diễn ra ngay trong tháng 10.
Song cũng để ngỏ khả năng sự kiện sẽ diễn ra sau thời điểm này.
Về phía Tổng thống Mỹ Donald Trump, trong cuộc hội đàm với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Nhà lãnh đạo Mỹ một lần nữa khẳng định sẽ sớm công bố thời gian diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh lần hai với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Theo Tổng thống Trump, địa điểm cuộc gặp sắp tới nhiều khả năng sẽ là một nơi khác ngoài Singapore.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao Trung Quốc vừa tuyên bố Bắc Kinh không can thiệp vào vấn đề nội bộ của các quốc gia khác.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cáo buộc Trung Quốc tìm cách can thiệp vào cuộc bầu cử quốc hội giữa kỳ của Mỹ.
Dự kiến diễn ra vào ngày 6 tháng 11.
Phát biểu tại một cuộc họp báo thường kỳ ở Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng cho biết.
Cộng đồng quốc tế hiểu rõ quốc gia nào can thiệp nhiều nhất vào vấn đề của những nước khác.
Ông Cảnh Sảng cũng kêu gọi Mỹ ngừng các hành động gây tổn hại đến mối quan hệ với Trung Quốc.
Theo ông Cảnh Sảng, nếu việc này tiếp diễn, quan hệ song phương sẽ đi xuống và không có lợi cho bất cứ bên nào cũng như cộng đồng quốc tế.
Cùng ngày, Bộ Thương mại Trung Quốc bày tỏ hy vọng bất đồng thương mại với Mỹ sẽ được giải quyết.
Song Bắc Kinh cũng đã chuẩn bị cho mọi tình huống có thể xảy ra.
Bộ này tuyên bố nền kinh tế của Trung Quốc sẽ không sụp đổ trước các mối đe dọa từ Washington.
Và các quan chức Mỹ không nên đánh giá thấp quyết tâm cũng như khả năng của Trung Quốc.
Hiện căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đang leo thang với việc hai bên liên tục áp thuế đáp trả lẫn nhau.
Trong khi các cuộc đàm phán song phương vẫn chưa đem lại kết quả nào.
Liên quan đến vấn đề Brexit, Liên minh châu Âu EU vừa khẳng định khối này đang nỗ lực để đạt được một thỏa thuận Brexit.
Và một mô hình hợp tác Anh EU trong tương lai, thể hiện sự tôn trọng chủ quyền của Vương quốc Liên hiệp Anh.
Phát biểu sau cuộc gặp người đứng đầu Ủy ban Kinh tế và Xã hội châu Âu.
Cơ quan đại diện cho các nghiệp đoàn và nhà tuyển dụng thương mại, trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU.
Ông Michel Barnier cho biết đoàn đàm phán của EU đang nỗ lực vì một Brexit có trật tự.
Và một mối quan hệ đối tác mới tôn trọng chủ quyền của Vương quốc Liên hiệp Anh.
Và tôn trọng các nguyên tắc cơ bản của EU, trong đó có nguyên tắc về sự hội nhập thị trường chung.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định bất kể kết quả quá trình đàm phán về Brexit ra sao.
Thì nước Anh thời kỳ hậu Brexit sẽ đưa tới nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp.
Và sẽ là một trong những nơi tốt nhất để phát triển kinh doanh.
Bà May tái khẳng định Anh có thể đạt được một thỏa thuận thương mại tốt với EU.
Song cho biết chính phủ của bà cũng chuẩn bị sẵn sàng cho một kịch bản không đạt được thỏa thuận.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.